Từ bỏ được. Nghiện ma túy được xem là một vấn nạn của xã hội và cai được ma túy thì vô cùng khó khăn.
Tỷ lệ người tái nghiện sau cai nghiện trên 90%.
Không ít người sau mỗi đợt cai nghiện trở về, không tìm được việc làm nên lại rơi vào con đường cũ.
Và cứ như thế, bản thân người nghiện cùng gia đình của họ luôn rơi vào vòng luẩn quẩn.
Của sự kiệt quệ về kinh tế, sa sút về sức khỏe, tinh thần.
Bạn bè, môi trường sống là mình cảm thấy không thể tự chủ được.
Em muốn gửi lời bố mẹ và vợ con ở nhà hãy tin tưởng em và cho em một cơ hội làm lại cuộc đời.
Có cầu ắt có cung, nhiều đường dây ma túy đang rình rập để đầu độc những thanh niên trẻ tuổi.
Chúng lén lút bởi sự nhỏ gọn của những gói ma túy dễ vận chuyển, cất giấu và tẩu tán.
Nên các đối tượng vận chuyển có thể giao dịch ở bất cứ đâu.
Ngoài đường, qua những ô cửa nhỏ, nó len lỏi phục vụ cho cơ số con nghiện.
Làm sao phải ngăn chặn từ xa cái nguồn ma túy này.
Thế rồi là kiểm soát được qua biên giới, rồi là xây dựng được một cái tuyến phòng thủ.
Vị trí địa lý đặc thù, dài, hiểm trở và khó kiểm soát.
Đó là tuyến biên giới đặc trưng của cung đường Tây Bắc.
Thế nên, nhiều địa phương như Lào Cai, Điện Biên, Yên Bái đã trở thành nơi trung chuyển, vận chuyển trái phép chất ma túy của nhiều đối tượng.
Chúng lợi dụng đồng bào các dân tộc sinh sống sát biên giới, còn nghèo.
Trình độ dân trí các huyện vùng cao còn hạn chế.
Tồn tại nhiều phong tục lạc hậu như trồng và hút thuốc phiện.
Coi tao à?
Mày có muốn kiếm tiền không?
Kiếm tiền à? Kiếm tiền là thế nào? Tao chưa kiếm tiền bao giờ.
Thì bây giờ kiếm.
Thế à? Mày bày cho tao cách kiếm tiền.

Túi này à, túi này là cái gì trong này? Cái này có.
Chính vì vậy, tội phạm về ma túy lợi dụng đặc điểm này để lôi kéo người dân tộc.
Vào các hoạt động buôn bán và vận chuyển ma túy đi sâu vào địa bàn trong các thành phố.
Tao đi đây, cầm đi.
Tao đi nhá. Ờ.
Với cái nhận thức và trình độ khả năng hiểu biết có hạn.
Thậm chí là có những người dân người ta còn là những đối tượng nghiện rất là nhiều.
Chính vì vậy mà các đối tượng phạm tội ma túy thường lợi dụng vào cái sự thiếu hiểu biết người dân.
Để thực hiện cái hành vi phạm tội.
Và điều này lại gây ra cái khó khăn cho lực lượng chức năng trong vấn đề tiếp cận.
Trong vấn đề tuyên truyền, trong vấn đề vận động người dân.
Đấu tranh phòng chống đối với tội phạm ma túy.
Cùng với đó thì những cái khó khăn về vấn đề địa hình.
Về vấn đề rừng núi hiểm trở thì cũng rất là khó khăn cho lực lượng chức năng.
Trong vấn đề tiếp cận, phát hiện cũng như là truy bắt đối tượng.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Các đối tượng luôn phải nghĩ cách để giấu ma túy một cách an toàn.
Lực lượng công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã bắt quả tang.
Lê Hoàng Linh, 36 tuổi, trú tại Ba Đình, Hà Nội.
Mang theo một bao gạo, trong đó có gần 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Đấu tranh làm rõ, cơ quan công an đã xác định thêm hai đối tượng.
Là Đoàn Hồng Thái, 37 tuổi, trú tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Và Hà Thị Dương, trú tại huyện Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Trong đó, Thái được xác định là đối tượng đã đặt mua số ma túy này.
Với giá 100 triệu đồng. Khám xét nơi ở của Thái.
Cơ quan công an đã thu giữ thêm một số ma túy tổng hợp.
Cùng cân điện tử và túi để chia nhỏ ma túy. Hỏi anh Hùng biết được giá hồng phiến trên đấy rẻ. Ừ, giá hồng phiến ấy. Vâng. Mà còn em thường gọi là ngựa ấy. Vâng. Sau đó là em có đặt anh mua 30 đàn, 30 gói ngựa đấy.
Đến đầu tháng 9, mùng 7 tháng 9 thì anh gọi điện báo lại cho em là đã có, em gửi tiền lên cho anh ấy. Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã bắt giữ đối tượng Lại Đức Hùng, 45 tuổi.
Và đối tượng Quàng Văn Loan, 41 tuổi, cùng trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Là đầu mối cung cấp ma túy cho Thái.
Loan mua ma túy của một người Mông với giá 90 triệu đồng.
Rồi đưa cho Hùng đóng vào bao gạo.

Lái thì Thái chưa đưa cho, bảo thế.

chuyện này đối tượng đã bắt giữ đối tượng lại đức hùng bốn mươi năm tuổi

Chuyển của các đối tượng buôn bán ma túy. Các đối tượng này thường gửi.
giá chín mươi triệu đồng rồi đưa cho hùng đóng vào bao gạo

giá chín mươi triệu đồng rồi đưa cho hùng đóng vào bao gạo
chuyện này đối tượng đã bắt giữ đối tượng lại đức hùng bốn mươi năm tuổi